Lực lượng phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Nghệ An vừa tổ chức lực lượng vây bắt 4 đối tượng có hành vi mua bán động vật hoang dã trái phép.
Cụ thể là vào lúc 12 h ngày 19 tháng 1 tại khách sạn Sao Việt, thành phố Vinh, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an Nghệ An đã bắt quả tang 4 đối tượng điều khiển xe ô tô bán tải.
Chở 13 cá thể khỉ, hai cá thể voọc còn sống. Bốn đối tượng gồm Nguyễn Văn Chiến, sinh năm 1992, trú tại huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, Hoàng Văn Sơn, sinh năm 1979, Hồ Trung Sơn, sinh năm 1974 và Phan Phương, sinh năm 1979, đều trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Qua điều tra xác định thì số động vật hoang dã là của đối tượng Phan Phương được vận chuyển từ Hà Tĩnh sang thành phố Vinh để bán kiếm lời.